Trong khoảng thời gian 15 ngày tới, trên 200 tàu cá của ngư dân phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cùng hàng trăm tàu cá khác trong và ngoài tỉnh.
Sẽ về cập cảng cá Đông Tác.
Thế nhưng tình trạng cát bị bồi lấp nặng do thời tiết bất lợi.
Đang khiến tàu thuyền của ngư dân di chuyển rất khó khăn.
Xuất bến bám biển chưa lâu, chưa kịp mừng đã vội lo.
Hiện lạch Đông Tác lại tiếp tục bị cát vùi lấp, phong tỏa hoàn toàn luồng lạch.
Ra khơi đã khó khăn, ngày về bến chắc chắn lại càng gian nan hơn.
Nếu con lạch không được mở rộng và quy mô hơn.
Lo lắng nhất là các chủ tàu bởi họ đầu tư cho chuyến biển này quá lớn.
Có tàu hơn 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, nếu chẳng may tàu bị mắc cạn khi qua lạch vào cảng cá Đông Tác.
Chi phí sẽ đội lên cao, thậm chí có nguy cơ bị đắm.
Hoặc phải đi đến các cảng cá khác ngoài tỉnh để xuất bán hải sản.
Gây tốn nhiên liệu và bị tư thương ép giá.
Ngoài ra còn làm mất sản lượng đánh bắt hải sản của tỉnh Phú Yên.
Vì ngư dân phải bán hải sản ra bên ngoài.
Điều đáng bàn là ngay sau đó chính quyền thành phố Tuy Hòa cùng các đơn vị liên quan và doanh nghiệp.
Được cho là khẩn trương huy động các thiết bị nạo vét cát công suất lớn từ các tỉnh khác.
Để sớm thông lạch Đông Tác, đảm bảo đủ lớn và sâu cho tàu cá của ngư dân ra vào an toàn.
Và đến nay các thiết bị này đang được tập kết.
Nhưng phải chờ chính quyền địa phương và các bộ ngành trung ương hoàn tất các thủ tục cần thiết.
Mới tiến hành nạo vét cát khiến ngư dân lo lắng.
Không biết đến bao giờ lạch Đông Tác mới được khơi thông hoàn toàn.
Nhất là khi tàu về bến trong khoảng thời gian 15 ngày tới. Bà con cũng than phiền là thứ nhất là lòng lạch nó cạn quá. Nhưng mà hôm nay là nạo vét, cứ nên nó nạo vét lòng lạch, nhưng mà thật chất ra thì cái lòng lạch đây chưa được vô nạo vét được cái muốn.
Mà cứ ở trên phương án thì gọi là nạo vét lòng lạch.
Có cảng cá Đông Tác, nhưng mà thật chất ra là trong này thì chưa có cái hột cát nào mà ra cho khỏi cái lòng đập đê.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng về đây cũng họp rồi.
Thì cái hướng thì cũng mong cho các cấp lãnh đạo để quan tâm và tìm một cái cách nào.
Để giải phóng cái chỗ lòng rạch cho nó sâu cho bà con được an tâm.
Giải quyết khẩn cấp sự lo lắng và nguyện vọng chính đáng của hàng trăm ngư dân về thực trạng trên.
Ban Lạch và Nghiệp đoàn nghề phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa vừa có tờ trình đề nghị chính quyền các cấp khẩn trương nạo vét gấp luồng lạch quy mô lớn để tàu thuyền ra vào cảng Đông Tác an toàn, giúp họ yên tâm bám biển, sản xuất ổn định, góp phần bảo vệ vùng biển đảo của Tổ quốc.